Trước sự ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh đến tình hình phát triển kinh tế xã hội của nước ta.
Chính phủ đã và đang triển khai các biện pháp hỗ trợ các doanh nghiệp, người dân chịu ảnh hưởng của dịch bệnh.
Để đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động này, chiều nay ngày 5 tháng 5, Chính phủ đã thảo luận về một số luật và dự thảo luật.
Nhằm khắc phục khó khăn của doanh nghiệp, các biện pháp đủ mạnh và nhanh để phục hồi nền kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Báo cáo về dự thảo nghị quyết về các nhiệm vụ, giải pháp tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công và bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết, dự thảo nghị quyết nêu 3 nhóm nhiệm vụ.
Giải pháp chi tiết được phân theo thẩm quyền, nhóm nhiệm vụ, giải pháp thuộc thẩm quyền của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ có thể quyết nghị ngay.
Nhóm giải pháp chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Quốc hội xem xét quyết định.
Và nhóm nhiệm vụ giải pháp Chính phủ quyết nghị chỉ đạo các bộ, cơ quan, địa phương thực hiện ngay trong phạm vi chức năng, thẩm quyền.
thủ tướng chính phủ đã đặt bản pháp lý tương tự để giải quyết những ách thấp rất khó khăn
Riêng ý kiến của Bộ Tư pháp với Bộ Xây dựng thì chúng tôi cũng ủng hộ, nhưng mà phải làm thế nào cho thật nhanh. Chứ nếu mà bây giờ mà chúng ta không làm nhanh rồi lại đến cuối năm mới ra được một cái văn bản pháp lý tương tự để giải quyết những cái ách tắc thì rất là khó khăn. Nhất là trong bối cảnh hiện nay chúng ta đang rất mong muốn là đẩy nhanh cái đầu tư để kích cầu cái đầu tư và phục hồi nền kinh tế.
Qua tổng hợp, các ý kiến của các bộ, cơ quan, địa phương và các hiệp hội ngành nghề, doanh nghiệp tập trung vào 5 nhóm vấn đề.
Đề nghị miễn giảm các loại thuế.
Đề nghị miễn giảm các loại phí, lệ phí, đề nghị giãn hoãn thời gian nộp thuế, tập trung vào thuế xuất khẩu và thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô lắp ráp sản xuất trong nước đến hết tháng 12 năm 2020, cho phép áp dụng thủ tục nhập cảnh đặc biệt cho các chuyên gia.
Nhà quản lý doanh nghiệp, lao động kỹ thuật là người nước ngoài về thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Để tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, hỗ trợ đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch.
Ngoài các giải pháp về miễn giảm, hoãn nộp, gia hạn tiền đất, thuế đất, thuế phí, lệ phí, giá.
Chính phủ dự kiến giảm 2% lãi suất cho vay trực tiếp, cho vay gián tiếp đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thuộc đối tượng hỗ trợ của Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Rà soát, hoàn thiện, ban hành các cái cơ chế để cắt giảm, đơn giản hóa các cái thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp.
Để duy trì cái phát triển sản xuất kinh doanh.
Hiện nay ở các ngành, các địa phương mà theo dự báo thì có thể nói thời gian vừa qua như Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã nói.
Tình hình doanh nghiệp gặp rất nhiều khó khăn trong cái sản xuất kinh doanh, mà nhất là đối với các cái doanh nghiệp hợp tác xã.
Hộ sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ là ngừng hoạt động, rồi cái lao động mất việc làm, rồi thu nhập không ổn định.
Nhất là các.

Nhân dân để làm sao cái sản xuất kinh doanh là kịp thời phục hồi.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị vẫn tiếp tục tuyên truyền để người dân nâng cao cảnh giác, không để dịch bùng phát trở lại.
Tình trạng thất nghiệp sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy làm bất ổn xã hội như trộm cắp, cướp giật, hàng giả, hàng nhái, buôn lậu.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị cần nắm chắc tình hình an ninh, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự và an toàn xã hội, động viên.
chủ tịch ủy ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam đề nghị cần nắm chắc tình hình an ninh tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm bảo đảm an ninh trật tự và an toàn xã hội